Chiều ngày 11 tháng 11, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách, tỉnh Hải Dương cho biết vừa thi hành kỷ luật hai cán bộ xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách liên quan đến việc thu phí người dân khi ký cam kết để nhận thẻ một cung đường hai điểm đến trái quy định.
Trước đó, ngày 30 tháng 9, nhiều người dân tại xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách đã phản ánh về việc phải nộp tiền để được cấp thẻ đi qua chốt kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn xã Nam Sách.
Cụ thể, nhiều người lao động cho biết phải nộp 20.000 đồng để được nhận thẻ do Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Cộng Hòa cấp dùng để đi qua chốt kiểm soát dịch theo chương trình một cung đường hai điểm đến.
Khi triển khai, cán bộ văn phòng thống kê xã Cộng Hòa yêu cầu những người ký cam kết phải nộp 20.000 đồng để được cấp một thẻ giấy đi đường, phục vụ việc đi qua chốt kiểm soát của xã.
Theo người dân, việc thu tiền này không viết biên lai, biên nhận hoặc phiếu thu.
Đồng thời, đa phần người dân phải nộp tiền để được cấp thẻ là những người lao động đi làm thuê.
Công nhân các nhà máy. Kết quả xác minh của Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách xác định, với vai trò là người đứng đầu chính quyền xã.
Ông Hoàng Đức Việt, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã đã thiếu trách nhiệm trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo để bà Trần Thị Huyền, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã cùng với bà Đặng Thị Hường, công chức văn phòng thống kê xã thu không đúng quy định.
Số tiền để ngoài sổ sách kế toán từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 20 tháng 9 được xác định là 7,5 triệu đồng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã chỉ đạo gửi thủ quỹ ngân sách xã giữ hộ nhưng không chỉ đạo kế toán, thủ quỹ các thủ tục nộp vào ngân sách xã là trái quy định.
Đặc biệt, ông Hoàng Đức Việt cũng không kịp thời báo cáo huyện, đảng ủy xã về việc thu tiền không đúng để có biện pháp lãnh đạo, xử lý khắc phục kịp thời các sai phạm.
Bà Trần Thị Huyền có những khuyết điểm vi phạm khi thực hiện việc cấp, ký bản cam kết thực hiện biện pháp phòng chống dịch COVID-19 cho các công nhân trên địa bàn xã và có thu tiền phí chứng thực chữ ký của mỗi công nhân.
Dù biết việc thu tiền của các công nhân nhưng lại không viết biên lai thu, không lập danh sách người nộp tiền, áp thu không đúng quy định và không kịp thời chỉ đạo, nhắc nhở bà Đặng Thị Hường thực hiện theo đúng nguyên tắc về quản lý tài chính. Đến khi khắc phục trả lại tiền cho các công nhân bị chênh lệch so với số tiền đã thu 7,5 triệu đồng.
Khi có sai phạm, bà Huyền cũng không tham mưu với Chủ tịch Ủy ban nhân dân, báo cáo Đảng ủy xã để xin ý kiến lãnh đạo, xử lý khắc phục sai phạm kịp thời.
Trong khi đó, bà Đặng Thị Hường được xác định có những khuyết điểm khi tham mưu với Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã trong việc thực hiện cấp, ký bản cam kết thực hiện biện pháp phòng chống dịch COVID-19 cho các công nhân trên địa bàn xã có thu tiền, phí chứng thực chữ ký không đúng quy định.
Là người trực tiếp thu tiền của các công nhân nhưng không xuất biên lai thu, không lập danh sách người nộp tiền là trái nguyên tắc, quy trình, thủ tục thu ngân sách xã, dẫn đến khi khắc phục trả lại tiền cho các công nhân bị chênh lệch so với số tiền đã thu, gửi số tiền đã thu cho thủ quỹ ngân sách xã giữ hộ và để ngoài sổ sách kế toán là không đúng, nhưng không tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã xử lý theo đúng quy định.
Căn cứ mức độ vi phạm, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách quyết định kỷ luật ông Hoàng Đức Việt, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cộng Hòa bằng hình thức cảnh cáo, bà Trần Thị Huyền, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cộng Hòa bị kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Ngoài ra, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Nam Sách đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Nam Sách xem xét kỷ luật về mặt chính quyền đối với hai cán bộ trên. Đảng ủy xã Cộng Hòa xem xét xử lý kỷ luật về mặt Đảng đối với bà Đặng Thị Hường theo quy định.
Sau khi tiếp xúc với F0, chúng ta phải xét nghiệm COVID-19 và thời điểm xét nghiệm để có kết quả chính xác tùy thuộc vào việc người đó đã tiêm vaccine hay chưa.
Các chuyên gia khuyến cáo mọi người nên xét nghiệm COVID-19 bằng bộ test nhanh kháng nguyên hoặc xét nghiệm PCR.
Nguyên tắc chung là sử dụng phương pháp xét nghiệm nào thuận tiện và dễ tiếp cận nhất.
Theo Verial Health, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ khuyến cáo mọi người hãy xét nghiệm khi biết hoặc nghi ngờ bản thân nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, thời điểm xét nghiệm để có kết quả chính xác tùy thuộc vào việc người đó đã tiêm vaccine hay chưa.
Sau khi tiếp xúc với mầm bệnh, nếu chưa tiêm vaccine thì thời gian sớm nhất có thể cho ra kết quả dương tính là từ 24 đến 48 giờ.
Nếu đã tiêm vaccine thì khoảng thời gian này là 5 đến 7 ngày sau khi tiếp xúc với mầm bệnh, theo CDC Mỹ.
Sở dĩ cần khoảng thời gian này là vì virus SARS-CoV-2 khi xâm nhập vào cơ thể sẽ cần thời gian để sinh sôi và phát triển đến mức mà các xét nghiệm có thể phát hiện, các chuyên gia cho biết.
Trong khoảng thời gian chờ xét nghiệm, mọi người dù đã tiêm vaccine hay chưa thì vẫn cần tự cách ly, tránh tiếp xúc, thường xuyên rửa tay và đeo khẩu trang để không lây bệnh cho người khác.
Vaccine hiện tại dù đã đạt hiệu quả cao nhưng không loại trừ 100% nguy cơ lây nhiễm.
Một người nhiễm dù không triệu chứng nhưng vẫn có thể lây cho người khác.
Các nghiên cứu cho thấy khoảng 59% số người nhiễm bị lây từ F0 không triệu chứng.
Với những người có triệu chứng, nếu xét nghiệm với bộ test nhanh kháng nguyên mà cho kết quả âm tính thì cần phải xét nghiệm lần hai vào khoảng 24 đến 36 giờ sau đó.
Nếu tiếp tục cho kết quả âm tính thì cần phải xét nghiệm PCR.
Khi COVID-19 vẫn còn là mối đe dọa thì tiêm vaccine vẫn là cách tốt nhất để bảo vệ bản thân và người khác.
Khi mọi người tụ tập với nhau trong không gian kín, để giảm nguy cơ lây nhiễm, các chuyên gia khuyến cáo những người có mặt cần phải đeo khẩu trang và mở cửa để không khí được thoáng mát.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian tới, Bộ Y tế khuyến cáo các địa phương thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo bà Nguyễn Thị Liên Hương, Cục trưởng Cục Quản lý Môi trường Y tế, đối với tất cả các quốc gia và theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO thì không thể loại trừ hoàn toàn dịch COVID-19, đặc biệt các nước có dịch kéo dài trong thời gian qua như Việt Nam.
Bên cạnh đó, vaccine phòng COVID-19 giúp các nước có cơ sở thay đổi chiến lược phòng chống dịch COVID-19 từ cố gắng dập tắt dứt điểm sang chung sống an toàn với dịch bệnh.
Vì vậy, việc thích ứng sống chung an toàn với dịch được nhiều quốc gia lựa chọn.
Trong 2 tuần gần đây, theo báo cáo của các tỉnh thành, số ca mắc có xu hướng tăng nhanh tại cộng đồng.
Tại Cần Thơ, số ca mắc tăng nhanh phải chuyển cấp độ dịch lên cấp độ 3.
Tại Hà Nội, số mắc mới trong ngày 9 tháng 11 là cao nhất trong một ngày từ trước đến nay.
sốt ho đau họng khó thở đau người mệt mỏi ớn lạnh giảm hoặc mất vị giác hoặc khiếu giác

nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc covid mười chín
cộng dồn số f tại hà nội trong đợt dịch thứ bốn tính từ ngày hai mươi chín tháng bốn đến nay là năm ba trăm hai mươi sáu ca